Nghị định 100 quy định xử phạt hành vi có nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Tuy nhiên, hiện nay xuất hiện nhiều nhóm Facebook cập nhật thông tin chốt thổi nồng độ cồn.
Chống lại các hoạt động tuần tra của ngành chức năng.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện đối tượng Trần Anh Thái.
Tuổi, trú tại thành phố Quảng Ngãi, chuyên thông báo các điểm đo nồng độ cồn.
Thông qua mạng xã hội cho những ai tham gia giao thông mà đã sử dụng rượu bia.
Ngoài ra, các thành viên tham gia vào nhóm cũng cập nhật những địa điểm.
Có lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ.
Hiện Công an tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục nắm thông tin, xác minh và xử lý các cá nhân đăng tin.
Cập nhật thông tin chốt kiểm tra nồng độ cồn gây hệ quả tiêu cực cho an toàn giao thông trên địa bàn.